Thưa quý vị, theo thông tin ban đầu, sau hơn một ngày truy tìm thì vào sáng ngày hôm nay ngày 19 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xác định được nghi can hiếp dâm sát hại bé gái 5 tuổi ở thành phố Bà Rịa.
Người được xác định là Phạm Văn Dũng, sinh năm 1975, trú tại phường Long Tâm, thành phố Bà Rịa.
Được biết Dũng là người sống cùng khu phố với gia đình nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 21 giờ đêm ngày 17 tháng 4, gia đình gọi nạn nhân vào ngủ.
Nhưng không thấy cháu chơi trước nhà như mọi ngày nên huy động người tìm kiếm.
Đến khoảng 23 giờ, khi đến khu vực bãi đất trống cách nhà khoảng 300 mét.
Người thân đã phát hiện nạn nhân nằm bất động bên gò đất trong tình trạng quần bị cởi và đắp lên người, miệng sùi bọt mép.
Nạn nhân đã nhanh chóng được đưa vào bệnh viện Bà Rịa cấp cứu nhưng không kịp.
Liên quan đến vụ.
liên quan đến vụ dùng súng bắn người vào tối ngày mười tám tháng bốn
Đối tượng Nguyễn Duy Hải, chú tại xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng.
Di lý từ tp hcm về Lâm Đồng để phục vụ cho công tác điều tra khi đang trong tình trạng lên cơn nghiện ma túy.
Và trước đó, đồng phạm là Trần Anh Sáu cũng đã bị bắt giữ.
Theo điều tra vào khoảng 20 h ngày 17 tháng 4, Sáu điều khiển xe máy chở Hải đến ngã ba Ông Thống.
Khu Quang Trung 2 xã Gia Lâm thì gặp anh Nguyễn Văn Cảnh đang bốc hàng lên xe khách.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Hải nói Sáu dừng xe để Hải đi bộ về phía anh Cảnh.
Tại đây hai bên xảy ra cãi vã. Hải rút từ trong túi sách đang đeo bên người ra một khẩu súng ngắn bắn bắt bốn phát súng.
Và trong đó thì có một phát là trúng bụng anh Cảnh. Anh Cảnh được đi cấp cứu nhưng trong tình trạng thương tích nặng.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an đã thu được hai vỏ đạn và một đầu đạn.
Ngay trong đêm đối tượng Sáu đã bị bắt giữ. Sáu khai nhận sau khi bán anh Cảnh, Sáu chở Hải lên thành phố Đà Lạt.
Và Hải đã đón xe taxi đi đâu Sáu không biết. Vào lúc 11 h 30 phút ngày 18 tháng 4, Hải đã bị bắt cùng khẩu súng tăng vật.
Khi đang lẩn trốn tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nổi lên tình trạng có nhóm thanh thiếu niên vì mâu thuẫn trong cuộc sống.
Đã không ngần ngại lập nhóm sử dụng hung khí tự chế để đánh nhau.
Gây ra nhiều vụ hỗn chiến làm mất an ninh trật tự, khiến cho người dân chứng kiến nhiều phen hoảng loạn.
Nhưng không dừng lại ở đó mà các thanh thiếu niên này còn tỏ ra là rất manh động và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Khi bị phát hiện và truy đuổi.
Tàng trữ sẵn hung khí, chuẩn bị cả bom xăng tự chế. Đó là những hung khí mà lực lượng công an thu được.
Của băng nhóm thanh niên gây ra vụ chém người và bị bắt vào ngày 27 tháng 2.
Theo công an thành phố, thời gian gần đây trên toàn địa bàn.
Xảy ra nhiều vụ hỗn chiến mà đối tượng tham gia chính là các thanh niên tuổi đời còn rất trẻ.
Kẻ cầm dao, người cầm kiếm, ngang nhiên đi giữa phố và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng khi bị ngăn cản, kiểm tra.
Tổ công tác ra hiệu dừng xe và các đối tượng đó không chấp hành và tăng tốc bỏ chạy.
Rất là liều lĩnh, vừa bỏ chạy và vừa sẵn cầm dao mát dài 2 mét sẵn sàng xả lại đường sau với lực lượng truy đuổi.
Còn đây là hình ảnh vừa được ghi lại khi theo chân tổ công tác 911 thực hiện nhiệm vụ kiểm tra chốt chặn thường ngày.
Không ít trường hợp cố tình quay đầu xe bỏ chạy, nguy hiểm hơn, các đối tượng còn thường sử dụng và tàng trữ chất kích thích nên biểu hiện rất manh động.
Quá trình mà tuần tra kiểm soát á, mà chúng tôi cũng đã quán triệt với các anh em á.
Khi phát hiện thì phải kịp thời trấn áp, bố trí lực lượng, chốt chặn và trấn áp quyết liệt.
Các đối tượng, đặc biệt là đối tượng khi có sử dụng chất kích thích như uống bia rượu, đặc biệt là đối tượng ngáo đá.
Thì cần phải có biện pháp vừa vận động thuyết phục, vừa có cái tổ khác để mà áp sát tước vũ khí.
Và không để cho các đối tượng này gây nguy hại cho cán bộ chiến sĩ, cho người dân và bản thân các đối tượng.
Trước tình hình tội phạm ngày càng manh động, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo tất cả công an các đơn vị địa phương.
Chủ động nắm tình hình, phối hợp.
Tổ chức điều tiết giữa các lực lượng, qua đó kịp thời ngăn chặn, chấn áp và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Nhất là đối với loại tội phạm trên đường phố.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố một đối tượng chuyên mở cốp xe máy để trộm cắp tài sản.
Đó là Ngô Quốc Trung sinh năm 1976, quê ở huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Trước đó, lực lượng công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện bắt quả tang Trung đang có hành vi mở cốp xe máy để trộm cắp tài sản.
Tại bãi giữ xe của Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Thủ đoạn của đối tượng rất tinh vi, chỉ với một thanh móc kim loại nhỏ.
Trung có thể mở được cốp xe máy chỉ trong vòng khoảng 5 giây rồi lấy trộm tài sản.
Trung khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã từ Phú Yên lên thành phố Buôn Ma Thuột để đi mở cốp xe trộm tài sản.
Trung khai nhận đã gây ra 11 vụ trộm với thủ đoạn như trên.
Cơ quan công an đã thu được số tài sản trị giá hơn 50 triệu đồng gồm tiền mặt, nhẫn và dây chuyền vàng.
Đều là những tài sản chung chưa kịp tiêu xài.
Ngày 18 tháng 4, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ đua xe trái phép.
Trên đường dẫn cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây.
Đây là nhóm thanh thiếu niên thường sử dụng mạng xã hội nhóm kín để tổ chức và lôi kéo.
Các thanh niên khác tham gia vào các hoạt động phạm tội.
Trước đó vào ngày 19 tháng 3, nhóm thanh niên này đã chặn một đoạn đường dẫn cao tốc lại.
Để làm đường đua nẹp bô bốc đầu và chạy với tốc độ cao.
Tất cả đều không đội mũ bảo hiểm.
Liên quan đến vụ án này, Thượng tá Trần Nguyễn Phương, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tp hcm cho biết, trước đó thành phố chưa khởi tố những vụ án nào.
Có liên quan đến việc tụ tập đua xe trái phép.
Tuy nhiên lần này công an thành phố quyết định khởi tố vụ án tụ tập đua xe ở khu vực đường dẫn.
Lên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây để tăng tính dân đe trong xã hội.
Tại Đồng Nai, Công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai cho biết là đơn vị đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Văn Tài.
Tuổi, trú tại huyện Thống Nhất về tội tổ chức đánh bạc và cũng liên quan đến vụ việc.
Hai đối tượng khác cũng bị đề nghị truy tố.
trước đó vào ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi lực lượng trinh sát hình sự công an tp hồ chí minh
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc tại nhà của Tài.
Ở xã Hưng Lộc. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Gần 32 triệu đồng, 250 tiền sâu, 10 bộ bài tay, 10 xe máy các loại và nhiều vật chứng liên quan.
Đến việc đánh bạc. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đến nhà Tải và rủ nhau đánh bạc ăn tiền.
Trong đó mỗi ván trả 20 đồng tiền sâu, số tiền này đưa cho chủ nhà Tài.
Ngày hôm nay ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã hoàn tất hồ sơ khởi tố và quyết định tạm giam 3 tháng đối với bị can Huỳnh Huy Khang, sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Vĩnh Long về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 22 h đêm ngày 30 tháng 3, Công an tp Vĩnh Long phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh tuần tra trên địa bàn phường 4.
Khang có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả lực lượng công an phát hiện và thu giữ trên người và tại nơi thuê trọ của Khang.
Tổng cộng 8 viên nén màu hồng và 6 gói ni lông chứa chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Khang khai nhận là đã thuê xe qua tỉnh Tiền Giang mua số ma túy trên.
Của một người lạ mặt về cất giấu để sử dụng thì bị bắt.
Vâng thưa quý vị, dịp giỗ tổ Hùng Vương năm Tân Sửu 2021 diễn ra vào ngày nghỉ cuối tuần.
Nên là lượng du khách về dự lễ hội tăng cao.
Chỉ riêng trong 2 ngày từ ngày 17 đến ngày 18 tháng 4, tức là từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 3 âm lịch.
Dù chưa phải chính hội nhưng đã có hàng vạn người dân cùng với du khách thập phương đã đổ về đền Hùng Phú Thọ.
Trong 2 ngày cuối tuần có khoảng trên 30.000 lượt khách tới đền Hùng.
Chiếm một nửa lượng khách từ Tết Nguyên đán đến nay.
Riêng trong ngày Chủ nhật ngày 18 tháng 4, đền Hùng đón 20.000 lượt khách.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín một cách tốt nhất.
Ban quản lý di tích Đền Hùng cũng đã tuyên truyền tổ chức các điểm phát khẩu trang sát khuẩn.
Yêu cầu đồng bào du khách thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Cũng như đeo khẩu trang trong suốt quá trình hành lễ.
Toàn bộ lực lượng cán bộ quản lý di tích, lực lượng bảo vệ đều có loa cầm tay.
Để nhắc nhở du khách trước và trong lúc vào đền.
Trong những ngày tiếp theo của lễ hội, ban quản lý khu di tích vẫn tiếp tục duy trì.
Các nội dung phòng chống dịch covid mười chín.
Vâng thưa quý vị, tính từ 18 h ngày 18 tháng 4 cho đến 6 h ngày 19 tháng 4.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19 là người nhập cảnh từ Nhật Bản đã cách ly ngay.
Việt Nam hiện có 2.785 bệnh nhân.
Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an tổng cộng đã thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín đợt 1 và 2.
Tại 22 tỉnh thành phố cho 79.182 người là cán bộ nhân viên y tế.
Đang trực tiếp điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Các nhân viên y tế thực hiện các nhiệm vụ như lấy mẫu bệnh phẩm.
Xét nghiệm truy vết thành viên các tổ 19 cộng đồng.
Và ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương, các lực lượng công an và quân đội.